Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an.

Là hoạt động khoa học, hình thức sinh hoạt chính trị có ý nghĩa đặc biệt quan trọng đối với lực lượng công an nhân dân. Lực lượng công an các đơn vị địa phương tiếp tục dồn lực chống dịch COVID-19.
Vào chiều ngày hôm nay, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Người phát ngôn Chính phủ Mai Tiến Dũng chủ trì buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2020.
Buổi họp báo diễn ra ngay sau phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2020 diễn ra cùng ngày.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Và trong bối cảnh dịch Covid-19 đã bùng phát trở lại tại Việt Nam.
Khi có thêm nhiều ca bệnh được phát hiện tại một số địa phương.
Trong đó có Đà Nẵng, Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi họp báo, vấn đề liên quan đến việc khống chế dịch COVID-19 ở Đà Nẵng và trên cả nước.
Đã được nhiều phóng viên đặt câu hỏi tới các bộ ngành liên quan.
Đại diện Bộ Y tế cho biết, Bộ đã cử đoàn công tác với nhiều kinh nghiệm nhất.
Do Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn làm trưởng đoàn.
Đi kèm là đội điều trị có rất nhiều kinh nghiệm như đội dập dịch tại Hạ Lôi trước kia.
Tất cả đội quân kinh nghiệm nhất ở đợt 1 đều được đưa ra đợt này. Chúng tôi triển khai cái việc truy.
Các trường hợp tiếp xúc gần với các trường hợp mắc bệnh nghi ngờ rồi tiến hành cách ly tập trung.
Để lấy mẫu thực hiện và giám sát cái tình hình sức khỏe đối với các bệnh nhân nghi ngờ.
Cũng như là phối hợp với Bộ Thông tin Truyền thông để nhắn tin cho tất cả các đối tượng mà có tiếp xúc.
Và hiện nay thì chúng tôi đã huy động.
Cả hơn 1.000 người, bao gồm các sinh viên trường y rồi trường quân đội để và quân đội để hỗ trợ.
Cho công tác phòng chống dịch Đà Nẵng.
Cho đến nay thì tình hình đang trong tầm kiểm soát rất tốt.
Cũng truy vết một cách rất là quyết liệt và cũng thu dung và tạo điều kiện. Và.
Để cho dịch nó không lây lan ở trên diện rộng.
Quan điểm chung ý, thì các vùng dịch là chúng ta phải khoanh, chúng ta phải dập.
Đám lửa to là khoanh to, đám lửa nhỏ là khoanh nhỏ và dập tắt.
Đúng không ạ? Đấy, chúng ta phải nêu thế.
Thế còn những cái vùng khác mà không phải là ổ dịch như tôi nói.
Là khoanh vùng với bán kính nhỏ vừa đủ để khoanh dập dịch.
Đồng thời chúng ta vẫn đảm bảo vấn đề về kinh doanh, vấn đề thông thương nền kinh tế.
Thế rồi có địa phương là có ca nhiễm là nguồn gốc xuất phát từ ổ dịch của Đà Nẵng.
Thì chúng ta đưa ra một cái trạng thái cứng quá, cứng quá.
Thì chúng ta cũng tính toán làm sao cho nó vừa đủ là có quan trọng.
Cũng tại buổi họp báo, Thiếu tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Đã thông tin đến báo chí công tác đấu tranh triệt phá các đường dây đưa người nước ngoài.
Nhập cảnh trái phép vào Việt Nam thời gian vừa qua.
Từ tháng 6 đến nay thì công an và biên phòng các địa phương đã phát hiện.
Trên phát hiện là 21 vụ với 177 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Đã khởi tố 5 vụ với 19 đối tượng.
Việt Nam và một đối tượng người Trung Quốc về hành vi là tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Có hai cái loại người. Thứ nhất là người Trung Quốc nhập cảnh Việt Nam.
Bất hợp pháp, không có visa vào.
Và thứ hai là cái số bà con ta đi lao động, làm việc ở các cái nước láng giềng trở lại.
Thì vì sao mà lại có cái chuyện là có cái sự trở lại như thế?
Hoặc là vì có người sao có người Trung Quốc đến như thế.
Vì hiện nay Trung Quốc là cũng thiên tai dịch bệnh.
Thiên tai liên tục, rồi dịch bệnh Covid cũng trở lại.
Thế xong và chúng ta là tuyên truyền rằng là Việt Nam là điểm đến rất an toàn chẳng hạn.
Thế là có một cái lượng người Trung Quốc họ nhập cảnh Việt Nam.
Một là cái số mà thiên tai thì họ nhập cảnh để tìm việc ở một số địa phương của Việt Nam.
Từ một số nữa thì là đi du lịch.
Cũng tại buổi họp báo, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thông tin đến báo chí.
Một số nội dung liên quan đến công tác tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ đã thống nhất nội dung theo phương án.
Tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông thành hai đợt.
Cụ thể, các địa phương không trong diện cách ly xã hội thì tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019.
Sẽ diễn ra trong 2 ngày 9 và 10 tháng 8 với 4 buổi thi tương ứng với 4 bài thi.
Thí sinh phải có mặt ở điểm thi từ chiều ngày 8 tháng 8 để làm thủ tục dự thi.
Thí sinh ở địa phương cách ly xã hội hoặc thuộc diện F1 phải cách ly tập trung.
F2 tiếp xúc F1 thì bộ sẽ tổ chức thi sau.
Bộ sẽ chỉ đạo các đại học có phương án tuyển sinh phù hợp với những học sinh thi đợt sau.
Vào chiều ngày hôm nay tại Đà Nẵng, các phương tiện đặc chủng của Trung tâm ứng phó khắc phục sự cố.
Hóa học, Sinh học, Phóng xạ hạt nhân thuộc Binh chủng Hóa học Bộ Quốc phòng.
Đã tiến hành phun hóa chất khử khuẩn toàn bộ các tuyến đường trên địa bàn quận Sơn Trà.
Quận Sơn Trà là địa phương đầu tiên tại Đà Nẵng được tổ chức phun khử trùng trên toàn quận.
Đây là địa bàn rộng nơi có nhiều bệnh nhân mắc covid mười chín.
Đang bị phong tỏa. Các lực lượng đã huy động 6 xe phun đặc trùng với trên 500 kg hóa chất sát khuẩn để triển khai công việc này.
Đối với những gia đình có người nhiễm covid 19, đối tượng F1 sẽ được lực lượng chức năng phun khử khuẩn cả ở trong nhà.
Trước đó, Ủy ban nhân dân các phường trên địa bàn quận Sơn Trà đã phát đi thông báo lịch phun khử khuẩn cho người dân.
Đồng thời yêu cầu người dân đóng hết các cửa sổ, cửa ra vào để tránh thuốc bay vào thực phẩm hay là hít phải, không di chuyển đến các khu vực đang khử khuẩn.
Vào lúc 0 giờ sáng ngày hôm nay, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã thực hiện việc cách ly xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Sau khi có 3 ca dương tính với COVID-19 từ tâm dịch Đà Nẵng trở về, và theo ghi nhận, người dân đều có ý thức cao, đồng thuận và chấp hành nghiêm túc các quy định.
Đường Hoàng Diệu, một trong những con phố sầm uất bậc nhất của thành phố Buôn Ma Thuột, hôm nay trở nên vắng lặng khác thường.
Ngay sau khi phát hiện một ca dương tính với Covid-19, đoạn phố đã được phong tỏa để bảo đảm an toàn. Hiện tại bây giờ thì toàn bộ mọi người trong khu vực cách ly này đều chấp hành tốt cái nội quy của những.
đoạn phố đã được phong tỏa để bảo đảm an toàn
Theo hướng dẫn của lực lượng chức năng. Hiện trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã có 3 ca dương tính với COVID-19 là bệnh nhân số 448, 601 và 602. Mọi địa điểm, đối tượng liên quan đến hoạt động của các ca bệnh trên đều đã được lực lượng chức năng khoanh vùng và thực hiện các biện pháp phòng bệnh theo hướng dẫn của ngành y tế nhằm hạn chế sự lây lan của dịch bệnh, bảo đảm an toàn cho người dân.
Thưa quý vị và các bạn, xác định được tầm quan trọng của công tác phòng chống dịch bệnh trước những diễn biến phức tạp khó lường của dịch bệnh COVID-19.
Trong thời gian vừa qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 công an các địa phương đã chủ động nỗ lực triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm giám sát và kiểm soát chặt chẽ tình hình dịch bệnh, không để dịch bệnh lây lan trên địa bàn.
Những ngày qua, lực lượng công an huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Ban Chỉ huy quân sự huyện, Trung tâm Y tế.
Túc trực 24 trên 24 giờ tại chốt kiểm tra y tế trên đoạn quốc lộ 24C, đoạn xã Trà Thanh, huyện Trà Bồng, nối giữa hai tỉnh Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Chốt siết chặt kiểm soát lưu lượng người đến đi qua địa bàn hai tỉnh, từ đó kiểm tra thân nhiệt, yêu cầu kê khai y tế, thu thập, ghi nhận thông tin.
Trong 2 ngày triển khai thì các lực lượng đã triển khai thực hiện nghiêm túc, đầy đủ và kiểm soát đầy đủ người phương tiện ra vào tỉnh Quảng Ngãi.
Và thực hiện đầy đủ cái việc khai báo y tế cũng như là kiểm tra y tế đối với các trường hợp để thực hiện nghiêm túc công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Tại tỉnh Quảng Nam, từ 0 giờ ngày 3 tháng 8, nhiều địa phương đã thực hiện lệnh phong tỏa tại các khu vực có nguy cơ cao về dịch bệnh COVID-19.
Cùng với chính quyền và nhân dân các khu vực phong tỏa, lực lượng công an đã trắng đêm, căng mình thực hiện công tác chốt chặn, bảo đảm an ninh trật tự tại các khu vực có quyết định phong tỏa.
Hiện quyết định số 2093 của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam và thực hiện cái ý kiến chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống Covid thị xã Điện Bàn, do cho lực lượng công an tham mưu ngay một phương án xây dựng điểm chốt chặn đảm bảo an ninh trật tự ở khu vực cách ly tạm thời, những khu vực có nguy cơ cao lây nhiễm Covid-19, phối hợp với lại lực lượng tại chỗ, đó là lực lượng dân phòng, bảo vệ dân phố cũng như lực lượng công an xã phường tiến hành xây dựng phương án thành lập.
Chốt chặn và áp dụng những biện pháp nghiêm túc để mà đảm bảo vấn đề người dân thực hiện cái việc cách ly tại khu vực và thực hiện theo đúng cái quyết định của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam để đảm bảo cho việc phòng chống Covid được đảm bảo tuyệt đối an toàn, không lây lan ra cộng đồng.
Với tinh thần khẩn trương, chống dịch như chống giặc, ngay sau khi có thông báo chính thức về ca nhiễm SARS-CoV-2 đầu tiên của thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam là nữ bệnh nhân số 620, quê ở tổ dân phố Đình Tràng, phường Lam Hạ, là ca bệnh di chuyển phức tạp, chưa thể kiểm soát, truy vết ngay được các đối tượng thuộc diện tiếp xúc F1, F2, F3 với bệnh nhân.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Hà Nam đã triển khai quyết liệt và đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để phòng chống dịch hiệu quả. Tăng cường công tác tuyên truyền cho cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân.
Công an các cấp. Các vụ án do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, Ban Chỉ đạo 110, lãnh đạo Bộ Công an giao thụ lý, điều tra đều đảm bảo tiến độ, không để oan sai, bỏ lọt tội phạm.
Công tác tương trợ tư pháp hình sự, hợp tác quốc tế trong tố tụng hình sự và chức năng văn phòng Interpol Việt Nam được thực hiện hiệu quả hơn.
Công tác tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự có nhiều chuyển biến tích cực, hạn chế được nhiều vi phạm trong quá trình tạm giữ, tạm giam.
Đảng bộ và lực lượng văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra được quan tâm xây dựng vững mạnh.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương ghi nhận đánh giá cao những kết quả đạt được của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra nhiệm kỳ qua.
Nhất trí với các nội dung đã nêu trong dự thảo báo cáo chính trị trình đại hội, Thứ trưởng Lê Quý Vương nhấn mạnh thêm một số nội dung trọng tâm.
Theo đó, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra cần tiếp tục quán triệt sâu sắc các chỉ thị, nghị quyết, chủ trương của Trung ương Đảng, của Đảng ủy Công an Trung ương về bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Chỉ đạo làm tốt công tác nắm, phân tích, dự báo tình hình các loại tội phạm thuộc thẩm quyền điều tra của lực lượng cảnh sát điều tra, phối hợp với các đơn vị chức năng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Tòa án Nhân dân tối cao, hướng dẫn cơ quan tiến hành tố tụng cấp tỉnh giải quyết các vụ án, vụ việc có vướng mắc phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.

Cũng trong sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học Đảng, Bác Hồ và Nhân dân với Công an Nhân dân.
Được sự ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Cùng dự còn có đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và các đồng chí đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các nhà khoa học, nghiên cứu lý luận trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định, trải qua 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, vượt qua muôn vàn khó khăn gian khổ, hy sinh.
Lực lượng công an nhân dân luôn tỏ rõ tấm lòng tận trung với Đảng, tận hiếu với dân, đoàn kết thống nhất, lập được nhiều chiến công thành tích xuất sắc trong sự nghiệp bảo vệ Đảng, Nhà nước, Tổ quốc, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, Hội thảo khoa học Đảng, Bác Hồ và Nhân dân với Công an Nhân dân là hoạt động khoa học, là hình thức sinh hoạt chính trị có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung phân tích, luận giải, làm sâu sắc hơn những nội dung như khẳng định sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng là nhân tố quyết định tới thắng lợi trong công tác chiến đấu của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Phân tích làm rõ giá trị thời đại của tư tưởng Hồ Chí Minh về công an nhân dân, vai trò của quần chúng nhân dân đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và quá trình xây dựng, chiến đấu, trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.

Đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Tấn Tới đã ghi nhận biểu dương về những thành tích kết quả xuất sắc mà lực lượng công an xã bán chuyên trách đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định, công an xã bán chuyên trách đã nỗ lực hết sức mình, bám dân, bám làng, bản, không quản ngại khó khăn gian khổ để đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Nhiều chuyên án, vụ án lớn về hình sự, ma túy đều có sự tham gia tích cực của lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Trong thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu Công an tỉnh Nghệ An cần tích cực tham mưu cho Ủy ban Nhân dân các cấp có chế độ chính sách thỏa đáng, hợp lý cho đội ngũ trưởng phó công an xã chuyển công tác, nghỉ hưu theo chế độ.
Đối với những đồng chí đã chuyển công tác, nghỉ hưu, cần quan tâm xây dựng trở thành những người uy tín, vận động nhân dân chấp hành tốt pháp luật tại cơ sở.
Với những thành tích xuất sắc đã đạt được trong thời gian qua, từ năm 2008 đến nay đã có 1.220 lượt tập thể.

Trong lực lượng công an xã bán chuyên trách được các cấp các ngành biểu dương khen thưởng.
Và trong quá trình thực hiện nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự tại cơ sở, đã có 5 đồng chí công an xã bán chuyên trách anh dũng hy sinh, 91 đồng chí bị thương.
Dịp này, Công an tỉnh Nghệ An đã tổ chức tặng quà cho 5 thân nhân của các đồng chí công an xã đã anh dũng hy sinh trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Tặng quà cho 70 đồng chí nguyên trưởng phó công an xã, công an viên trên toàn tỉnh đã có nhiều đóng góp xuất sắc trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.